Tại Hà Nội, Cục Đối ngoại Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Năm 2016, công tác đối ngoại và hợp tác quốc tế được Cục Đối ngoại Bộ Công an triển khai đồng bộ trên nhiều lĩnh vực công tác công an.
Đạt được nhiều chuyển biến tích cực và kết quả quan trọng, góp phần thực hiện có hiệu quả đường lối đối ngoại của Đảng, Nhà nước.
Cũng như trong nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Để thực hiện có hiệu quả công tác đối ngoại công an, Cục Đối ngoại Bộ Công an xác định trọng tâm tiếp tục chủ động tham mưu với Đảng.
Nhà nước và ngành công an hoàn thiện chính sách đối ngoại của đất nước, mở rộng hợp tác, tăng cường trao đổi thông tin.
Chia sẻ kinh nghiệm với các cơ quan hiệu quan các nước về đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chủ động phối hợp xây dựng cơ chế đối ngoại, giao lưu, hợp tác an ninh song phương, đa phương.
Diễn đàn an ninh song phương, đa phương với các nước ASEAN và các nước trên thế giới.
Qua đó tăng cường tình đoàn kết, hiểu nghị, sự hiểu biết và tin cậy lẫn nhau giữa Bộ Công an Việt Nam và các đối tác nước ngoài.
Góp phần nâng cao vị thế của lực lượng công an Việt Nam trên trường quốc tế.